Trạng thái là ngày nắng, chiều tối thì mưa rông rải rác với nhiệt độ dao động là từ 32 cho đến 35 độ. Xuôi xuống các tỉnh thành ở phương Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết cũng tương đồng với các tỉnh ở phía nam đèo Hải Vân.
Đó là ngày nắng, chiều tối thì mưa rông.
Tiết trời không ảnh hưởng quá nhiều đến công tác phòng chống dịch của người dân trên khu vực.
Nhiệt độ giao động là từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên và từ 31 đến 34 độ tại Nam Bộ.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, nơi đây vẫn đang trong những ngày có tiết trời mát mẻ, dễ chịu.
Bởi các hình thế gây mưa vẫn còn hoạt động trên khu vực.
Vì thế mà những cơn mưa thì vẫn còn diễn ra vào tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời lại oi nóng với nhiệt độ có thể đạt mức là 34 độ.
Sự thay đổi thời tiết này có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Vì thế mà quý vị nên lưu ý.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm thì có mưa rào và rông rải rác, ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.